Với các tội danh cố ý gây thương tích và hành hạ người khác, bị cáo Hồ Hữu Phúc.
Trú tại phường 4 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Sóc Trăng.
Tuyên phạt 7 năm tù giam.
Bị cáo Hồ Hữu Phúc là chủ cơ sở Trí Đức Sông Đinh, tự xưng là sư phụ của nhiều trẻ em.
Từ năm 2018 đến khoảng tháng 4 năm 2022, Phúc nhận nuôi trẻ em ở nhiều địa phương.
Trong và ngoài tỉnh. Theo cáo trạng, các em sống tại cơ sở này nếu phạm lỗi.
Sẽ bị Phúc hành hạ bằng nhiều vật dụng.
Qua giám định, trên cơ thể các em có nhiều vết thương.
Ngoài việc đánh, Phúc còn bắt các em đứng trên ghế giang hai tay hai chân.
Hoặc bị quỳ gối trên nền gạch. Việc đánh hoặc bắt phạt các em diễn ra thường xuyên.
Trong thời gian dài, được lặp đi lặp lại nhiều lần dẫn đến các em không chịu nổi.
Về tinh thần, thể xác và lo sợ nên phải bỏ trốn.